Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm Giáp Thìn 2024.
Thu hút lượng lớn du khách thập phương và đồng bào cả nước hành hương về đất tổ.
Cùng với việc triển khai các phương án bảo đảm an ninh trật tự.
Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng phương án bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tăng cường lực lượng, phương tiện sẵn sàng xử lý khi có các tình huống cháy nổ xảy ra.
Để chủ động trong công tác phòng cháy chữa cháy trước thời điểm khai hội.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an tỉnh đã phối hợp với khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Kiểm tra lại toàn bộ các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy của khu di tích để phát hiện những hư hỏng hạn chế.
Kịp thời sửa chữa thay thế những trang thiết bị mới.
Chúng tôi đã phối hợp với khu di tích lịch sử Đền Hùng kiểm tra lại toàn bộ các trang thiết bị phương tiện.
Phòng cháy cháy tại chỗ của khu di tích để kịp thời khắc phục những hư hỏng.
Những cái tồn tại còn hạn chế để chúng ta thay thế các phương tiện mới đảm bảo.
Trong mùa lễ hội thì các phương tiện chữa cháy của khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Phải được vận hành một cách trơn tru và đảm bảo.
Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng kế hoạch tổng kiểm tra toàn bộ các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao.
Trên địa bàn thành phố Việt Trì và các huyện giáp danh như Phù Ninh, Lâm Thao.
Kiểm tra các cơ sở kinh doanh lưu trú, nhà nghỉ, khách sạn.
Đồng thời phân công cán bộ chiến sĩ phối hợp với các đoàn liên ngành tuần tra kiểm tra.
Kịp thời nhắc nhở các cơ sở kinh doanh dịch vụ cũng như đồng bào du khách về viếng mộ tổ.
Thực hiện nghiêm các quy định về bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Chúng tôi đã nhận thức được cái việc cháy nổ nó rất là nguy hiểm.
Nên là tự ý thức của cửa hàng cũng đã chuẩn bị trang bị bình cứu hỏa.
Và cũng được các anh em cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhắc nhở tuyên truyền.
Cách sử dụng khi mà gặp sự cố xảy ra.
Nhờ chủ động trong triển khai các phương án nên từ khi khai hội đến nay.
Công tác phòng chống cháy nổ trong khu di tích lịch sử Đền Hùng và các địa bàn lân cận.
Luôn được bảo đảm tuyệt đối an toàn, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân du khách.
Về đền Hùng tham gia các hoạt động lễ.